Sáng nay 13 tháng 4, tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã dự lễ phát động phong trào thi đua.
Xóa nhà tạm, nhà dột nát trong cả nước. Cùng dự có Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến và quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Cùng các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và các địa phương.
Xóa nhà tạm, nhà dột nát là một trong những chủ trương lớn của Đảng.
Nhà nước nhằm giúp cho người nghèo có điều kiện thoát nghèo, ổn định cuộc sống.
Đây là nhiệm vụ chính trị thường xuyên của cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể, doanh nghiệp, tổ chức cá nhân, các cấp, các ngành trong thời gian qua.
Với phương châm chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Nhiều nguồn vốn dành cho giảm nghèo nói chung, cho công tác xóa nhà tạm.
Nhà dột nát nói riêng đã được lồng ghép vào các chương trình, đề án của trung ương đến địa phương.
Trong đó có 3 chương trình mục tiêu quốc gia, có tháng cao điểm vì người nghèo được phát động trong toàn hệ thống mặt trận.
Những hoạt động này đã tạo nên sức lan tỏa mạnh mẽ trên khắp cả nước.
Trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2023, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bốn cấp.
Đã vận động quỹ vì người nghèo và an sinh xã hội được trên 23 tỷ đồng.
Cùng với sự hỗ trợ của ngân sách nhà nước và sự trợ giúp của cộng đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp đã giúp đỡ xây mới và sửa chữa được gần 140.000 căn nhà đại đoàn kết.
Cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Hỗ trợ trên 4,5 triệu lượt người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn về khám chữa bệnh.
Giúp đỡ trên 1 triệu lượt học sinh, sinh viên về học tập.
Hỗ trợ người nghèo về phát triển sản xuất và hỗ trợ xây dựng hàng trăm nghìn công trình dân sinh.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, phong trào thi đua chung tay.
Xóa nhà tạm, nhà dột nát trên phạm vi cả nước chúng ta tổ chức hôm nay là cụ thể hóa nghị quyết 42.
Với mục tiêu là vận động xây dựng, sửa chữa 170.000 căn nhà cho hộ nghèo, hộ cận nghèo trên cả nước từ nay đến hết năm 2025.
Với quyết tâm cao của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, sự nỗ lực lớn, hành động quyết liệt của cộng đồng doanh nghiệp, người dân.
Thủ tướng tin tưởng phong trào thi đua chung tay xóa nhà tạm, nhà dột nát trên phạm vi cả nước.
Với ý nghĩa nhân văn sâu sắc, cao đẹp sẽ nhận được sự hưởng ứng và ủng hộ tích cực của các tổ chức cá nhân, của toàn xã hội và của toàn dân.
Để hỗ trợ các hộ nghèo có nhà ở ổn định, an toàn, từng bước nâng cao mức sống, góp phần giảm nghèo bền vững.
Cả hệ thống chính trị, toàn xã hội, toàn dân cần chung tay có hành động cụ thể để giải quyết dứt điểm nhà tạm, nhà dột nát.
Cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo và người có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Để toàn dân được hưởng thành quả của độc lập tự do, thành quả của quá trình đổi mới đúng với tính ưu việt của chế độ xã hội chủ nghĩa.
Phải quan tâm, chăm lo tốt nhất đến những vấn đề chính sách xã hội cho người dân như lời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nêu tại Hội nghị Trung ương 8 khóa 13.
Một mục tiêu là phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ xóa nhà tạm, nhà dột nát trên phạm vi cả nước trong năm.

Một là phát huy các nguồn lực của nhà nước, của xã hội, doanh nghiệp và của toàn dân.
Hai là phát huy truyền thống văn hóa tinh hoa tốt đẹp của dân tộc về tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, lá rách đùm lá rách hơn để có đủ nguồn lực thực hiện thành công mục tiêu đề ra.
Ba bảo đảm, một là bảo đảm các quy định cơ chế chính sách phù hợp, hiệu quả để thực hiện chương trình.
Hai là bảo đảm không hình thức màu mè, công trình phải có chất lượng và đúng đối tượng thụ hưởng.
Ba là bảo đảm sử dụng hiệu quả các nguồn lực công khai, minh bạch, chống tiêu cực, lãng phí, tham nhũng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã giao nhiệm vụ cụ thể cho các ban, bộ ngành trung ương và các địa phương với tinh thần thực hiện các công việc một cách chủ động, tích cực, hiệu quả, không màu mè hình thức, không trông chờ ỷ lại, không đùn đẩy trách nhiệm.
Bảo đảm nghiêm các quy chuẩn, quy trình, quy định và tuân thủ đúng pháp luật trong quá trình thực hiện hỗ trợ nhà ở cho người dân, đúng đối tượng, chất lượng, thiết thực và hiệu quả, không để xảy ra tiêu cực, tham nhũng và lãng phí.